Liên tục trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 11 thuyền đang khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Trong đó có hai thuyền bị bắt quả tang đang khai thác vận chuyển cát trái phép, đoạn thuộc xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch vào dạng sáng nay.
Trước đó, vào ngày hôm qua 4 tháng 7, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 9 thuyền đang khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai, khu vực rạch Bà Trèo, xã Tam An, huyện Long Thành.
Đối với cả hai vụ việc, khi bị truy đuổi, các đối tượng trên thuyền đều nhấn chìm thuyền và nhảy xuống sông trốn thoát.
Lực lượng chức năng đã kịp thời khống chế các thuyền vận chuyển, tạm giữ hơn 130 mét khối cát.
Đến chiều nay năm tháng 7, 11 chiếc thuyền bơm hút cát bị đánh chìm này đã được trục vớt và tạm giữ.